Vào lúc 19 h 45 phút ngày 20 tháng 6, trên khu vực biển Vũng Tàu, cách đông đông nam mũi Nghinh Phong khoảng 5 hải lý.
Tổ công tác cụm trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện tàu Hà Lộc 06 có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, trên tàu có 8 thuyền viên, ông Lê Hồng Ngân, thường trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển hơn 820 lít xăng không có giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc, địa chỉ ở 1129 đường 4, phường 11, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, do bà Mai Thị Dần làm giám đốc.
Hiện tổ công tác cụm trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã lập biên bản tạm giữ tang vật và phương tiện.
Bàn giao cho vùng cảnh sát biển 3 tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.